Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục làm rõ vụ mất trộm tại cửa hàng điện thoại FPT.
Ở góc ngã tư Võ Văn Tần, Cách mạng tháng 8 với trị giá tài sản hơn 400 triệu đồng.
Trước đó, sáng ngày 5 tháng 7, nhân viên FPT Shop đến mở cửa làm việc bình thường.
Thì phát hiện tủ kính trưng bày bị mở. Hệ thống điện bị ngắt nên camera an ninh không ghi hình được.
Qua kiểm tra, 17 điện thoại iPhone, 4 iPad đã biến mất nên báo quản lý cửa hàng.
Ngay sau đó, Công an phường 5 quận 3 có mặt niêm phong hiện trường.
Những người liên quan được mời lên trụ sở công an lấy lời khai.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.